Trường hợp hồ sơ đủ điều kiện, thủ tục, cán bộ sẽ thực hiện tiếp nhận và lập phiếu hẹn trả kết quả đăng ký cư trú, đồng thời thông báo cho công dân bằng hình thức văn bản, tin nhắn điện tử.
Trường hợp hồ sơ thiếu thủ tục, giấy tờ chưa đúng, chưa đầy đủ, cán bộ tiếp nhận lập phiếu hướng dẫn và thông báo cho công dân.
Trường hợp hồ sơ không đủ điều kiện, cán bộ tiếp nhận lập phiếu từ chối tiếp nhận, giải quyết đăng ký cư trú và gửi tin nhắn thông báo, trong đó nêu rõ lý do không tiếp nhận.
Quá tốt, hiện nay đăng ký tạm trú mà mệt ơi là mệt, chuyển hộ khẩu thì cứ sổ đó điền thông tin chuyển là được rồi, việc gì khai lại từng người từ A đến Z, thủ tục càng khó thì dân càng khổ, dân lại chẳng khai báo nếu như không có việc cần.
Tin vui cho nhân dân, công nghệ đi vào cuộc sống, Bộ Công an làm được thì các bộ khác sẽ phải làm được. Hộ khẩu là một trong những thủ tục rườm rà cần cải cách.
Tiến tới hội nhập quốc tế thì không thể chậm trễ.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cư dân mạng cũng cho rằng người dân cũng cần có ý thức và chịu trách nhiệm về thông tin kê khai.
Cũng như cần có những quy định cụ thể về điều kiện hồ sơ đăng ký cư trú để công dân lưu ý khi thực hiện kê khai.
Vấn đề là sống ở Hà Nội nhưng đăng ký tạm trú ở Cà Mau thì làm sao?
Ai sẽ kiểm tra được và quản lý người dân, người nhập cư, người phạm tội sẽ ra sao?
Làm sao phải gọn gàng nhưng cũng phải đủ tính xác thực.
Tôi đồng ý việc đăng ký cư trú qua mạng sẽ tiết kiệm được thời gian đi lại, thủ tục phức tạp.
Thế nhưng người dân khi kê khai đảm bảo tính chính xác, có như vậy mới không mất thời gian đăng ký nhiều lần.
Hiện hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã được Bộ Công an đưa vào hoạt động với gần 100% thông tin dân cư cả nước được cập nhật.
Tới đây, chỉ cần sử dụng số định danh cá nhân đã có thể xác định được thông tin nhân thân, cư trú.
Mà không cần đến sổ hộ khẩu giấy.
Tất cả thông tin về công dân đã được nhập liệu trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư tích hợp.
Và đã được tích hợp kết nối trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Dự thảo thông tư quy định về quy trình đăng ký cư trú đang được trưng cầu ý kiến người dân, chuyên gia và các bộ ban ngành trong 2 tháng.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
hãy chia sẻ ý kiến của mình với chúng tôi trên fanpage truyền hình công an nhân dân